Giữ nguyên quan điểm và trình lên Ủy ban Nhân dân thành phố. Nới lỏng nhưng không đồng nghĩa với việc mở bung hết tất cả vì nguy cơ bùng phát dịch rất lớn, nếu không cẩn thận thì công sức lâu nay trở nên vô nghĩa, bà Lan nói.
Tuy vậy, theo bà Lan, việc cấm chỉ là tạm thời, cơ quan chức năng sẽ theo sát tình hình thực tế và xem xét cho mở bán rượu bia trở lại ngay khi phù hợp.
Thưa quý vị và các bạn, việc thành phố Hồ Chí Minh quyết định xem xét kỹ lưỡng trước khi cho phép mở rộng quán phục vụ bia rượu trong tình hình dịch bệnh như hiện nay là phương án đúng đắn và an toàn.
Việc người dân cần làm là bình tĩnh và tuân thủ những văn bản và quy định mà chính quyền đã ban hành. Đến đây, thời lượng của chương trình cũng đã hết.